Chiều ngày 21 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm xác nhận.
Đã nhận đơn tố cáo của ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Tố cáo một nhân vật live stream gây tranh cãi về minh bạch từ thiện.
Liên tiếp nhiều nghệ sĩ đồng loạt thực hiện công khai chứng từ.
Cũng như mạnh dạng khiếu kiện các đối tượng vì cho rằng là đã bị vu khống, ăn chặn tiền quyên góp.
Vậy thì căn cứ pháp lý ra sao để hỗ trợ thực hiện và bài toán dư luận?
Sau khi phải đối mặt là gì?
Ghi nhận của Sáng Phương Nam.
Sau khi xác nhận cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm tiếp nhận đơn tố cáo của mình.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã lên tiếng về quyết định này.
Trong tháng 7, một nhân vật livestream trên mạng xã hội cho rằng.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã biển thủ 96,8 tỷ đồng trong tài khoản kêu gọi từ thiện năm hai nghìn.
Do đó, phía ca sĩ này tập hợp chứng từ gửi lên Công an tp Hcm tố cáo hành vi vu khống của nhân vật kia.
Tôi hiên ngang ở đây.
Đời tất cả mọi thứ.
Để lấy lại tất cả những gì.
Danh dự uy tín.
Vì tôi thấy hiện nay rất là nhiều người bị yếu bóng vía.
Bị dẫn dắt, bị lôi cuốn theo.
Rồi comment tất cả những người đó.
Thực sự là yếu bốn phía thật.
Tất cả những chứng cứ về công việc thiện nguyện.
Về sổ sách của tôi đủ hết.
Ở những đợt trước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Cũng xác nhận.
Đã có nhiều nghệ sĩ gửi đơn tố cáo nhân vật livestream.
Trong câu chuyện liên quan vấn đề bôi nhọ danh dự.
Mới đây nhất, trong buổi công bố.
Sao kê từ thiện miền Trung.
Ca sĩ Thủy Tiên và chồng là Công Vinh.
Cũng hoàn thành đơn kiện để yêu cầu xin lỗi.
Và được bồi thường tổn thất uy tín.
Cũng vì những nhận định khuất tất tiền quyên góp.
Thì một người chưa bị coi là có tội.
Khi chưa có phán quyết của tòa án.
Vậy thì trong trường hợp này chưa có một cơ quan nào phán quyết.
Rằng là việc đi làm từ thiện cá nhân.
Ở ngoài đường để đi làm từ thiện cá nhân.
Là vi phạm pháp luật.
Và bất cứ một hành động nào.
Không được coi là vi phạm pháp luật.
Mà bị tố cáo và vu khống rằng là vi phạm pháp luật.
Hoàn toàn có thể vi phạm vào quy định.
Của Bộ luật Hình sự về tội vu khống.
Đã không có tôn trọng.
Cái nguyên tắc suy đoán vô tội.
Những cái người mà đã không có chứng cứ.
Đưa ra những cái quy chụp.
Thậm chí đưa ra những cái con số rất nguy hiểm.
Ảnh hưởng rất lớn.
Đến cuộc sống hàng ngày.
Của những cái người đang đi làm từ thiện như là Thủy Tiên.
Hay là Công Vinh hay là những người khác.
Hoàn toàn có thể bị xem xét bằng.
Tội hình sự ở đây là tội vu khống.
Theo quy định tại điều 156 của Bộ luật Hình sự.
Khi những chứng từ quan trọng về các thu chi.
Tài khoản từ thiện nói trên vẫn đợi kết quả.
Điều tra của cơ quan chức năng, công ty kiểm toán.
Thì bài toán hiệu ứng dư luận.
Đang được đặt ra cho nghệ sĩ.
Bài học từ ồn ào tương tự xảy ra với nghệ sĩ.
Ưu tú Hoài Linh đầu năm nay là một điển hình.
Đến nay vẫn chưa có kết luận.
Về mặt pháp lý, hành động giải ngân chậm.
Của Hoài Linh là vi phạm pháp luật hay không.
song quá trình giải quyết khủng hoảng truyền thông
Thiếu thận trọng, chưa chân thành trong lời xin lỗi.
Đã tổn hại không nhỏ đến hình ảnh.
Và thương hiệu cá nhân.
Do đó, nếu sự cương quyết của ekip nghệ sĩ.
Không đủ khéo léo với cảm xúc khán giả.
Duy ý chí thách thức thì dễ dẫn đến hệ lụy.
Giống như trường hợp của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Bởi vì là các anh các chị nghệ sĩ.
Thì đang là một cái tấm gương rất là sáng.
Cho các cái bạn fan hâm mộ noi theo.
Thế cho nên là tôi nghĩ rằng là.
Nghệ sĩ cần phải ngay lập tức thay đổi.
Đầu tiên là thay đổi cái góc nhìn của mình.
Để mình phải có.
Trách nhiệm hơn với không chỉ cái việc.
Làm từ thiện mà còn với cái việc là.
Mình là một người nổi tiếng, là một người có ảnh hưởng.
Mình phải lan tỏa những cái điều đúng.
Chứ không phải là mình cố tình.
Theo cái kiểu là cố đấm ăn xôi.
Để tự bảo vệ cái sai của mình như vậy.
Cái đó nó sẽ gây ra một cái hệ lụy rất là.
Xấu về sau này.
Không chỉ nghệ sĩ mà nhiều cá nhân khác.
Cũng có gửi đơn tố cáo nhân vật livestream này.
Về hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Liên quan nhiều phạm trù khác nhau.
Không chỉ về quyên góp từ thiện.
Được biết do nhân vật này có địa chỉ thường trú tại thành phố.
Hồ Chí Minh nên cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm có thẩm quyền.
Điều tra giải quyết tin tố giác tội phạm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.